Sở Y tế, Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Bệnh viện Tim Hà Nội.
Cũng vừa tổ chức khám tư vấn bệnh tim mạch miễn phí cho trẻ em nghèo.
Và các gia đình chính sách tại Bệnh viện Đa khoa Tuyên Quang.
Đây là một trong những hoạt động thường niên mang tính nhân văn sâu sắc.
Có ý nghĩa thiết thực nhằm thực hiện tốt công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Của Bệnh viện Tim Hà Nội phối hợp Quỹ bảo trợ trẻ em.
Và Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Tuyên Quang.
Qua đợt khám tư vấn, nhiều bệnh nhân được phát hiện bệnh sớm.
Và được tư vấn chữa, điều trị một cách hiệu quả nhất.
Góp phần giảm bớt những khó khăn, gánh nặng về bệnh tật cho các hộ nghèo.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tổng số trẻ em phẫu thuật 11 năm qua đến nay là 235 cháu.
Trong đó thì thực hiện đối với Bệnh viện Tim Hà Nội là 187 cháu.
Bên cạnh việc khám, chẩn đoán.
Và tư vấn về bệnh tim mạch, Bệnh viện Tim Hà Nội còn cấp thuốc miễn phí cho trẻ em nghèo.
Các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Trong đó có những trường hợp dự tính phải phẫu thuật với chi phí rất lớn.
Và không thể chi trả đối với các gia đình nghèo ở vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.

Thì tôi cũng cho tôi thay mặt cho tất cả bà con muốn lời cảm ơn bác sĩ và mong các bác sĩ tổ chức nhiều lần nữa lên trên này. Gia đình bọn cháu là xin chân thành cảm ơn tất cả các bác sĩ và các chương trình đã giúp đỡ cho cháu.
Nhân dịp này, Bệnh viện Tim Hà Nội đã trao 300 triệu đồng cho Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Tuyên Quang.
Để hỗ trợ phẫu thuật, can thiệp tim mạch cho các bệnh nhân nhi.
Và gia.
Đình chính sách, những người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.